Tại dự thảo nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực trồng trọt.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang có đề xuất xử phạt lên đến 200 triệu đồng.
Đối với vi phạm về buôn bán phân bón.
Cụ thể, mức phạt từ 1 đến 15 triệu đồng đối với các hành vi vi phạm tương ứng.
Đặc biệt, hành vi vi phạm về buôn bán phân bón không có quyết định công nhận phân bón lưu hành.
Tại Việt Nam hoặc phân bón hết hạn sử dụng được đề xuất mức phạt tiền từ 500.000 đồng.
Đến 80 triệu đồng tùy theo giá trị lô phân bón từ 1 đến 200 triệu đồng.
Dự thảo nêu rõ, đối với hành vi buôn bán phân bón không có quyết định công nhận phân bón lưu hành.
Tại Việt Nam có giá trị từ 200 triệu đồng trở lên thì người có thẩm quyền đang thụ lý vụ việc.
Phải chuyển ngay hồ sơ vi phạm sang cơ quan tiến hành tố tụng hình sự để truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại điều 62 của luật xử lý vi phạm hành chính.
Trường hợp cơ quan tiến hành tố tụng có quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định hủy bỏ quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định đình chỉ điều tra hoặc quyết định đình chỉ vụ án.
Nếu hành vi vi phạm có dấu hiệu vi phạm hành chính thì phạt tiền từ 90 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Số tiền xử phạt trên được áp dụng đối với cá nhân vi phạm, tổ chức vi phạm bị xử phạt gấp 2 lần cá nhân.